Sáng nay mùng 2 tháng 5, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức khai trương đoàn tàu vận chuyển hàng hóa đầu tiên từ Cao Xá, tỉnh Hải Dương.
Tham gia hành trình liên vận quốc tế sau khi hoàn thành việc cải tạo nâng cấp giai đoạn 1.
Sau ga Kép ở Bắc Giang, ga Cao Xá ở Hải Dương là ga thứ hai.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam thực hiện việc cải tạo nâng cấp.
Nhằm tiếp tục chủ trương hiện thực hóa mục tiêu đưa cửa khẩu vào sâu trong nội địa.
Phóng viên Thu Hà đưa tin từ sự kiện. Thưa quý vị, đoàn.
Tàu liên vận quốc tế đầu tiên xuất phát từ ga Cao Xá gồm 12 container chở các sản phẩm như là nhôm, sữa và lưu huỳnh được đóng tại các nhà máy thuộc các địa phương như là tỉnh Hải Dương, tỉnh Hưng Yên và thành phố Hải Phòng. Sau khi về đến ga Yên Viên thì sẽ kết nối với các đoàn tàu liên vận quốc tế để xuất khẩu sang Trung Quốc. Và được biết là vào ngày 20 tháng 5 tới đây thì tỉnh Hải Dương cũng sẽ mở vườn vải Thanh Hà để xuất khẩu sang Trung Quốc chuyến vải.
Thiệu đầu tiên cũng xuất phát từ ga Cao Xá. Trong giai đoạn 2 khi được phê duyệt thì Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Sẽ tiếp tục nâng cấp cải tạo ga Cao Xá đủ điều kiện là ga liên vận quốc tế.
Đáp ứng các quy định về điều kiện kinh doanh hàng miễn thuế, kho bãi.
Địa điểm làm thủ tục hải quan, tập kết kiểm tra giám sát hải quan số.
Khi đó tại ga Cao Xá sẽ tổ chức khai thác hai tuyến liên vận quốc tế gồm tuyến 1.
Cao Xá, Yên Viên Hà Nội, Kép Bắc Giang, Đồng Đăng Lạng Sơn, Bằng Tường Quảng Tây Trung Quốc.
Và từ đây đi sâu vào nội địa Trung Quốc hoặc quá cảnh sang các nước Trung Á, Nga, EU.
Tuyến số 2 Cao Xá Lào Cai Sơn Yêu thuộc Hà Khẩu Bắc, Vân Nam Trung Quốc.
Và chuyển đổi phương tiện đi sâu vào nội địa Trung Quốc.
Đặc biệt sau khi nâng cấp, hàng hóa xuất nhập khẩu có thể thực hiện được thủ tục hải quan.
Ngay tại ga Cao Xá, vận chuyển bằng đường sắt liên vận đi tiếp đến các cửa khẩu biên giới.
Để sang các nước, rút ngắn được thời gian làm thủ tục cũng như vận chuyển.